Trong khi đó thì tại tỉnh Thừa Thiên Huế, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh cũng vừa phá thành công chuyên án 816H, bắt giữ hàng loạt đối tượng, thu giữ một số lượng lớn ma túy đưa từ Lào về Huế để tiêu thụ. Theo thông tin ban đầu, bằng các biện pháp nghiệp vụ, tối ngày 11 tháng 8, tại ngã ba Nguyễn Tất Thành.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Thừa Thiên Huế đã bắt quả tang đối tượng Lê Thị Kim Oanh, 42 tuổi, trú tại số 54/1 đường Bùi Thị Xuân, phường Đúc, thành phố Huế, đang vận chuyển 20 bánh cần sa.
các điều tra tội phạm về ma túy công an thừa thiên huế đã bắt quả tàng đối tượng lê thị kim oanh bốn mươi hai tuổi chú tại số năm mươi bốn trên một đường bùi thị xuân phường đúc tp huế đang vận chuyển hai mươi bánh cần xa
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Oanh, biết không thể qua mắt lực lượng công an, Oanh tự nguyện giao nộp 8,5 bánh cần sa cất giấu tại nhà mình và nhà mẹ ruột.
Tại cơ quan công an, bước đầu Oanh khai nhận số cần sa trên do chồng là Lê Xuân Hiền hiện đang ở Lào.
Gửi cho Võ Ngọc Bình, trú tại 171 đường Điện Biên Phủ, thành phố Huế, là lái xe của công ty Phi Long, chạy chuyến xe khách từ Lào về Việt Nam, vận chuyển qua cửa khẩu Lao Bảo, Quảng Trị, về Huế giao cho Oanh để tiêu thụ.
Được biết, trước đó cũng với hình thức thủ đoạn trên, Hiền đã gửi 20 bánh cần sa từ Lào về Huế để tiêu thụ.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng công an bắt giữ thêm Trương Ngọ, trú tại số 9 trên 84 đường Lê Thánh Tôn, thành phố Huế.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Ngọ là mắt xích quan trọng nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy của vợ chồng Oanh.
Như vậy, chỉ trong một thời gian ngắn, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 28,5 bánh cần sa.
Lực lượng công an đã bắt giữ Oanh, ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Võ Ngọc Bình, Trương Ngọ để tiếp tục điều tra.